Năm 2020, ngân sách nhà nước hụt thu khoảng 190.000 tỷ đồng so với dự toán.
Dự toán thu cân đối ngân sách nhà nước năm 2021 giảm trên 170.000 tỷ đồng so với dự toán năm 2020.
Việc điều chỉnh lương hưu và trợ cấp cho người nghỉ hưu trước năm 1993 do vẫn còn tồn tại những bất hợp lý về chính sách tiền lương.
Và cần có tổng kết về số lượng mức hỗ trợ để xây dựng dự kiến kinh phí.
Cũng như bảo đảm chính sách hỗ trợ lâu dài phù hợp với khả năng ngân sách nhà nước.
Từ những lý do trên, trong năm 2020 không thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng cho đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng.
Dành nguồn lực tập trung để phòng chống dịch COVID-19, khắc phục hậu quả thiên tai.
Thực hiện các chính sách an sinh xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Trong năm 2021 cũng chưa thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở và chuẩn nghèo.